Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy vừa triệt phá thành công chuyên án 817K, bắt giữ hai đối tượng mua bán trái phép 5 bánh heroin, 8 kg ma túy dạng đá và 400 viên ma túy tổng hợp.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phát hiện đường dây mua bán trái phép chất ma túy số lượng lớn từ Lào vào Việt Nam rồi đưa đi các tỉnh phía Bắc tiêu thụ.
Đối tượng cầm đầu là Quang Văn Ai, sinh năm 1976, trú tại huyện Kỳ Sơn, đã có tiền án 12 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tối ngày 29 tháng 12, nhận được thông tin đối tượng Ai đang vận chuyển ma túy số lượng lớn đi tiêu thụ.
Các tổ công tác đã tiến hành mật phục, đón lõng tại khu vực dốc bậm, xã Cẩm Sơn, huyện Anh Sơn.
Đến 20 h 30 phút cùng ngày, khi đối tượng điều khiển xe ô tô mang biển kiểm soát 38A 01664 đến khu vực nói trên.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt cùng một số đơn vị nghiệp vụ bắt giữ thành công đối tượng Quang Văn Ai.
Con trai là Quang Văn Toàn, sinh năm 1998.
Tăng vật thu giữ gồm 5 bánh heroin, 8 kg ma túy dạng đá và 400 viên ma túy tổng hợp được các đối tượng cất giấu dưới gầm ghế xe ô tô.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử đối với hai bị cáo là Mong Thị Búa, sinh năm 1994 và Vi Văn Toán, sinh năm 1992.
Cùng chú tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Về tội mua bán trẻ em.
Mong Thị Búa và Vi Văn Toán gặp nhau khi sang Trung Quốc làm thuê và chung sống với nhau như vợ chồng.
Biết nhu cầu cưới vợ của đàn ông nơi đây, cặp vợ chồng hờ này tìm cách về Việt Nam tìm phụ nữ đưa sang Trung Quốc bán.
Tháng 8 năm 2013, các đối tượng lừa hai trường hợp bán sang Trung Quốc với số tiền gần 400 triệu đồng.
Trong đó Toán nhận được 10 triệu đồng, Búa được 25 triệu đồng.
Gia đình hai nạn nhân được nhận mỗi người 35 triệu đồng. Hội đồng.
Xét xử tuyên phạt Vi Văn Toán 5 năm tù, Mong Thị Búa 4 năm tù về tội mua bán trẻ em.
Lợi dụng đường mòn lối mở, Lê Đình Trình trú tại xã Phú Nhuận, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Đã sang bên kia biên giới Trung Quốc để vận chuyển tiền giả về Việt Nam.
Hành vi của đối tượng đã bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Trình bị bắt tại khu vực đường mòn biên giới thôn Cốc Nam, xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Khi bị bắt, Trình mang theo 12 triệu đồng tiền giả.
Mệnh giá 200.000 đồng.
Trình khai nhận vận chuyển thuê tiền giả cho một người phụ nữ Trung Quốc với tiền công là 500.000 đồng một lần.
Khi vận chuyển đến lần thứ ba thì Trình bị bắt giữ.
Thưa quý vị và các bạn, thị trường kinh doanh hàng hóa ở Thừa Thiên Huế không sôi động như là thị trường một số tỉnh thành lớn trong cả nước.
Không xảy ra nhiều vụ việc vi phạm nghiêm trọng.
Thế nhưng tình hình buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả thì vẫn còn diễn biến hết sức phức tạp.
Luôn nêu cao tinh thần đấu tranh đối với vấn nạn này, lực lượng quản lý thị trường thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế đã triển khai mạnh các biện pháp tuyên truyền, kiểm tra hàng hóa vào dịp cuối năm.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Giày dép, áo quần, mỹ phẩm, bánh kẹo, rượu là những mặt hàng được nhiều người tiêu dùng ưa chuộng.
Điều đáng nói là những loại sản phẩm này rất đa dạng, phong phú về mẫu mã, nên nguy cơ bị trà trộn hàng giả, hàng nhái là rất cao.
Vì thế công tác kiểm tra tập trung chủ yếu vào hàng loạt sản phẩm này. Những mặt hàng mà hàng giả, hàng nhái mà nổi cộm trên địa bàn thành phố Huế là như là các mặt hàng giày.
Áo quần đó và một số mặt hàng liên quan đến thực phẩm như là các loại dăm bông, cho nên là phục vụ liên quan đến vấn đề ăn uống. Đặc biệt hơn nữa là tập trung kiểm tra những mặt hàng liên quan đến vấn đề an toàn cháy nổ. Chị Nguyễn Thị Hoa cũng như nhiều tiểu thương buôn bán khác tại chợ Đông Ba thừa nhận, hầu hết các loại hàng hóa nhập về, nhất là mỹ phẩm, rất đa dạng về nguồn gốc xuất xứ, khó phân biệt hàng thật, hàng giả.
Cho nên việc kiểm soát hóa đơn chứng từ khi nhập sản phẩm này là rất quan trọng.
Trong đợt cao điểm giáp Tết, lực lượng quản lý thị trường thành phố Huế đã tăng cường kiểm tra rà soát tại các điểm chợ truyền thống, các cơ sở kinh doanh, các siêu thị lớn.
Bên cạnh đó, công tác tuyên truyền cho các tiểu thương về quy định của pháp luật trong vấn đề không kinh doanh hàng giả, hàng nhái, hàng quá hạn sử dụng, bán đúng giá cũng được triển khai rộng khắp.
Lực lượng quản lý thị trường từ nay cho đến giáp Tết Nguyên Đán thì tăng thời lượng làm việc.
Kể cả thứ bảy, chủ nhật và thậm chí cả.

lực lượng quản lý thị trường từ nay cho đến dắp tết nguyên đảng thì tăng thời lượng làm việc
Sáng ngày 29 tháng 12, người nhà phá cửa phát hiện vợ và con anh Tình nằm trên giường bị hôn mê, anh Tình nằm dưới nền nhà, sùi bọt mép.
Sau khi được cấp cứu, vợ và con của anh Tình đã tỉnh lại, còn anh Tình được chuyển thẳng lên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh.
Còn ba bệnh nhân gia đình bà Nguyễn Thị Cúc hiện sức khỏe đã dần ổn định và đang được các bác sĩ theo dõi tình hình sức khỏe.
Vâng thưa quý vị, để phòng tránh sự cố đáng tiếc xảy ra thì bác sĩ khuyến cáo người dân trong điều kiện thời tiết lạnh rét mùa đông thì tuyệt đối không nên sưởi ấm bằng đốt than củi trong nhà, đóng kín hoặc là dùng sưởi ấm để tắm thì cũng rất là nguy hiểm.
Từ trước đến nay thì đã có rất nhiều những sự việc đau lòng xảy ra do nguyên nhân là sưởi ấm bằng cách này.
Vào khoảng 7 giờ ngày hôm qua 30 tháng 12 đã xảy ra một.
Vụ hỏa hoạn tại nhà dân thuộc ấp Sở Tại, xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau làm hai người bị thương.
Căn nhà bị cháy là nhà cấp 4 do anh Lê Thanh Nhã, sinh năm 1997 làm chủ.
Tại thời điểm xảy ra hỏa hoạn, bên trong ngôi nhà có hai người bạn của anh Nhã đang ngủ.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Cà Mau đã điều động xe chữa cháy nhanh chóng đến hiện trường.
Phối hợp với người dân tổ chức dập tắt đám cháy và đưa nạn.
Nhân đi cấp cứu kịp thời.
Vụ hỏa hoạn khiến anh Mai Công Luận và anh Trần Hoàng Thạch bị thương.
Căn nhà bị thiêu dụi hoàn toàn.
Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Thủ tướng vừa đồng ý ủy quyền Bộ trưởng Lao động Thương binh và Xã hội trình Chủ tịch nước xem xét tặng quà cho người có công.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2024.
Theo đề nghị thì quà tặng được chia thành hai mức là 400.000 đồng và 200.000 đồng.
Cụ thể, mức 400.000 đồng dành tặng cho bà mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Anh hùng lao động trong thời kỳ kháng chiến đang được hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng.
Thương binh, thân nhân liệt sĩ đang hưởng trợ cấp tuất nuôi dưỡng hàng tháng.
Mức quà 200.000 đồng tặng cho người hưởng chính sách như là thương binh, thương binh loại B.
Bệnh binh suy giảm khả năng lao động từ 80% trở xuống.
Đang được hưởng trợ cấp ưu đãi hàng tháng.
Dự kiến tổng kinh phí quà tặng cho các đối tượng nêu trên là hơn 386 tỷ đồng.
Thưa quý vị, vòng quay 365 ngày của năm 2017 sắp qua đi.
Và chúng ta lại chuẩn bị chào đón một vòng quay mới của năm 2018. 365.
Ngày qua đã có rất nhiều sự kiện nổi bật.
Và trong bản tin an ninh ngày mới cuối cùng của năm.
Truyền hình Công an Nhân dân xin được trân trọng điểm lại một số vấn đề xã hội.
Được đánh giá là có sức nóng và có tác động lớn đến người dân trong năm qua.
APEC, trọng tâm là tuần lễ cấp cao APEC diễn ra tại Đà Nẵng.
Là sự kiện ngoại giao lớn nhất, nổi bật nhất của Việt Nam năm 2019.
Sự thành công của APEC năm 2017 được thể hiện ở nỗ lực của Việt Nam.
Từ công tác chuẩn bị cho sự kiện cũng như chuẩn bị cho các nội dung thảo luận của từng hội nghị.
Đây là đánh giá chung của các nền kinh tế thành viên tham dự.
Cũng như của báo chí quốc tế.
Điều này thêm một lần nữa khẳng định vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Chưa bao giờ từ khóa BOT lại nóng như năm 2018.
Điểm BOT nóng nhất đó là Cai Lậy Tiền Giang.
Đây là vấn đề nóng được chính phủ hết sức quan tâm chỉ đạo.
Để đảm bảo quyền lợi của nhân dân và nhà đầu tư.
Năm 2017, Việt Nam phải hứng chịu 16 cơn bão và nhiều vụ sạt lở đất đá.
Với những thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
126 nhà bị sập trôi, gần 570.000 nhà bị ngập hư hỏng.
Tổng thiệt hại về kinh tế khoảng 60.000 tỷ đồng.
Nhưng có lẽ ám ảnh nhất là con số 386 người chết và mất tích, 650 người bị thương.
Trong các vụ do.
Thiên tai, kinh khủng nhất là vụ sạt lở ở xóm Khanh, xã Phú Cường, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình.
Đã cướp đi sinh mạng của 18 người dân.
Cháu gái 7 tuổi ở Kiên Giang bị cha ruột và mẹ kế bạo hành dí sắt nung vào người.
Bé gái gần 2 tháng tuổi bị giúp việc bạo hành, đánh đập.
Bảo mẫu đánh đập trẻ mầm non ở nhóm lớp mầm non tư thục Mầm Xanh.
Bé gái 20 ngày tuổi bị bà nội sát hại do tin vào những điều mê tín dị đoan.
Vụ cha đẻ và mẹ kế bạo hành con suốt gần 2 năm trời, vân vân.
Trước những vụ việc đau lòng này, Văn phòng Chủ tịch nước, Văn phòng Chính phủ.
Đã yêu cầu các bộ ngành kiểm tra, rà soát thực hiện chính sách pháp luật về trẻ em.
Đồng thời yêu cầu Bộ Công an khẩn trương điều tra, làm rõ và xử lý nghiêm minh đối với tội xâm hại bạo hành trẻ em.
Năm 2017, việc Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận 1 thành phố Hồ Chí Minh.
Ông Đoàn Ngọc Hải kiên quyết giành lại vỉa hè cho người đi bộ.
Đã tạo sức nóng của dư luận xã hội.
Cuộc chiến này đã tạo sức lan tỏa lớn đến các quận khác ở trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
và lan rộng ra thủ đô Hà Nội.
Thế nhưng thực tế sau khi lãnh đạo các địa bàn dừng xuống đường.
Thì vỉa hè lại bị tái chiếm.
Tiếp tục chương trình với tiểu mục điểm báo.
Thưa quý vị, tuần qua do thời tiết diễn biến hết sức thất thường.
Thế nên số lượng bệnh nhân nhập viện cũng tăng cao.
Trong số này thì người già và trẻ em là những người bị ảnh hưởng nhiều nhất.
Theo đại diện Bệnh viện Bạch Mai, đa phần bệnh nhân nhập viện do bị biến chứng của cao huyết áp.
Như đột quỵ, phình máu não, tắc mạch máu não dẫn đến hôn mê.
Đáng chú ý, do thời tiết lạnh, người cao tuổi thân nhiệt thường không tăng cao như người trẻ tuổi.
Nên dễ bị nhầm là bệnh nhẹ, ít được quan tâm.
Đến khi phải nhập viện thì bệnh đã chuyển biến xấu.
Các bác sĩ cũng đưa ra lời khuyên.
Người dân không nên ra ngoài vào sáng sớm hoặc ban đêm.
Nên ăn uống thức ăn nóng ấm, giàu dinh dưỡng để có đủ năng lượng cho cơ thể.
Năm 2017 có thể xem là năm mà nước ta phải hứng chịu bão với số lượng lớn.
Cường độ của các cơn bão cũng mạnh dần về cuối năm.
Và mà cơn bão số 16 là một ví dụ tiêu biểu.
Liên quan tới vấn đề này, báo Lao động tuần qua đã có bài viết đáng chú ý với nhan đề.
Dị thường mùa bão năm 2000.
Lấy ý kiến từ nhiều chuyên gia khí tượng thủy văn, tác giả bài viết cho biết.
Tính đến lúc này của năm 2017, nước ta đã hứng chịu 20 cơn bão và áp thấp nhiệt đới.
Số lượng hiện tượng thời tiết cực đoan này được xem là bất thường.
Nguyên nhân của tình trạng này được xác định là do hiện tượng La Nina và biến đổi khí hậu.
Các chuyên gia cũng dự đoán tháng 1 năm 2018, Việt Nam có thể sẽ phải hứng chịu thêm một cơn bão hoặc là áp thấp nhiệt đới nữa.
Năm 2017 cũng được đánh giá là một năm khá là thành công của y tế Việt Nam với nhiều kỹ thuật mới được triển khai.
Những câu chuyện y đức đáng khâm phục.
Thế nhưng đây cũng là năm của nhiều biến cố lớn với những tai biến y khoa nghiêm trọng, vụ án thuốc giả và dịch bệnh hoành hành.
Đầu tiên phải kể đến sự cố chạy thận khiến 18 bệnh nhân bị sốc phản vệ.
Tám người trong số họ đã tử vong.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Vụ án thuốc ung thư giả VN Phạc Ma khiến dư luận vô cùng bức xúc.
Công ty VN Phạc Ma được xác định đã làm giả giấy tờ con dấu để được Bộ Y tế cấp phép nhập khẩu thuốc.
Và buôn lậu 9.300 hộp thuốc H Capita không rõ nguồn gốc, kém chất lượng.
Đó chỉ là hai trong hàng chục biến cố của ngành y tế.
Theo dự báo của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, năm 2018 sẽ có khoảng 21.000 lao động nữ về hưu.
Có tỷ lệ hưởng lương hưu thấp hơn từ 2 đến 10% so với người cùng thời gian đóng bảo hiểm xã hội nghỉ hưu năm 2000.
Làm thế nào để giảm thiệt thòi cho những lao động nữ này là bài toán đang được đặt ra.
Phương án được Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội đưa ra đó là trong năm 2018.
khi chính phủ điều chỉnh tăng lương khu vực nhà nước sẽ tăng lương hưu cho người lao động ở mức bảy theo từng đối tượng

những người được hưởng lương hưu cao tăng lương khu vực nhà nước sẽ tăng lương khu vực nhà nước sẽ tăng lương khu vực

Phần chênh lệch này được bù đắp cho những đối tượng có lương hưu dưới 1,3 triệu đồng.
Liên đoàn Lao động thì cho biết cơ quan này đã có văn bản kiến nghị Quốc hội xem xét sửa đổi cách tính lương hưu đối với lao động nữ theo quy định cũ của Luật Bảo hiểm xã hội năm 2000.
Trong phần tiếp theo của chương trình,
9 người chết do tai nạn giao thông trong ngày đầu nghỉ Tết Dương lịch.
Hơn 14 năm tâm huyết gắn bó với công việc dạy học cho trẻ khiếm thính.
Tiếp tục đồng hành cho đến khi các em đã ra trường.
Đó là câu chuyện của một cô giáo trong tiểu mục Muôn màu cuộc sống ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, theo báo cáo của Văn phòng Bộ Công an.
Vào ngày hôm qua 30 tháng 12 năm 2017, ngày đầu tiên của kỳ nghỉ Tết Dương lịch 2017.
Toàn quốc đã xảy ra 34 vụ tai nạn giao thông, làm chết 29 người, bị thương 32 người.
Tất cả các vụ tai nạn này đều xảy ra trên đường bộ.
Lực lượng cảnh sát giao thông các địa phương đã tổ chức 985 ca tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ.
Phát hiện lập biên bản hơn 6.000 trường hợp.
Ra quyết định xử phạt hành chính hơn
Trường hợp với số tiền hơn 4 tỷ đồng, tạm giữ gần 900 phương tiện vi phạm.
Hơn 1.200 giấy tờ các loại, tước 228 giấy phép lái xe, cảnh cáo 5 trường hợp.
Cũng trong ngày 30 tháng 12, đường dây nóng của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Nhận được khoảng 30 cuộc gọi và tin nhắn phản ánh về tình hình trật tự an toàn giao thông.
Chủ yếu là về tình trạng ùn tắc tại một số tuyến đường dẫn vào các bến xe, nhà ga.
Cảng hàng không trên một số tuyến quốc lộ.
Sau khi nhận được phản ánh, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã phối hợp.
Cùng các cơ quan chức năng xác minh và xử lý kịp thời.
Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội vừa thông tin cho biết.
Đơn vị đang tiến hành xác minh làm rõ sự việc một chiếc xe tải lao vào một cán bộ.
Thuộc đội cảnh sát giao thông số 6, phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội.
Trước đó vào tối ngày 29 tháng 12, một tài khoản Facebook ghi lại hình.
Ảnh người mặc quân phục cảnh sát giao thông đang cố dừng chiếc xe tải.
Nhưng vẫn bị tài xế lao xe vào người.
May mắn cán bộ cảnh sát giao thông đã nhảy sang một bên để tránh chiếc xe tải.
Địa điểm xảy ra sự việc được cho là tại khu vực ngõ 233 Xuân Thủy, quận Cầu Giấy.
Đoạn clip được chia sẻ dài chưa đầy 20 giây nhưng đã ghi lại rất rõ.
Cảnh tượng tài xế xe tải liều lĩnh phóng nhanh và lao thẳng vào người.
Mặc quân phục cảnh sát giao thông.
Hiện đội cảnh sát giao thông số 6 đang phối hợp với công an phường để làm rõ vụ việc.
Dịp nghỉ Tết Dương lịch năm nay, ngành đường sắt đã chuẩn bị nhiều phương án từ rất sớm.
Để hạn chế ùn ứ hành khách tại các ga tàu.
Từ ngày 15 tháng 10, ngành đường sắt đã bắt đầu bán vé tàu Tết qua mạng.
Đây cũng là giải pháp giảm quá tải tại các quầy bán vé trực tiếp trong những ngày cao điểm.
Vì hành khách mua vé qua mạng có thể tự in vé, mang đầy đủ giấy tờ tùy thân.
Phù hợp là có thể lên tàu.
Có khoảng 300.000 vé tàu được bán ra phục vụ hành khách đi lại dịp Tết Dương lịch.
Và Tết Nguyên đán sắp tới tại ga Sài Gòn.
Ngành đường sắt cũng tổ chức chạy thêm 9 đôi tàu.
Tại nhà ga Sài Gòn đã được lắp 5 cổng xuất vé tự động.
Ga tàu Hà Nội lắp 10 cổng soát vé tự động để giảm lượng hành khách ra vào ồ ạt.
Khu chạy tàu vào giờ cao điểm.
Đồn công an khu công nghiệp Đồng Văn, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Phối hợp với Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Hà Nam.
Tiểu ban An toàn giao thông khu công nghiệp và các công ty trong khu công nghiệp Đồng Văn.
Vừa tổ chức diễu hành tuyên truyền luật an toàn giao thông đường bộ cho nhân dân trên địa bàn.
Hơn 200 cán bộ công nhân thuộc 28 cơ quan doanh nghiệp và lực lượng công an khu công nghiệp Đồng Văn.
Đã diễu hành bằng xe ô tô và mô tô qua các tuyến đường trung tâm của thị trấn Đồng Văn.
Dùng loa truyền thanh để tuyên truyền phổ biến các nội dung của luật giao thông đường bộ.
Các quy định của pháp luật trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Với các thông điệp ngắn gọn, dễ hiểu như đi đúng phần đường, làn đường, đúng tốc độ quy định.
Không phóng nhanh vượt ẩu, đã uống rượu bia thì không lái xe.
Gần 8.000 tỷ đồng là tổng mức dự án đầu tư xây dựng tuyến đường vành đai 1 đoạn Hoàng Cầu, Voi Phục, Hà Nội. Đã đến thời lượng của.
Hơn 14 năm tâm huyết gắn bó với công việc dạy học cho trẻ em khiếm thính, tiếp tục làm người bạn đồng hành cho đến khi các em đã ra trường, đi làm. Tình nguyện là chiếc cầu nối.
Rào cản về mặt ngôn ngữ để giúp cho các em cũng như là các cơ quan chức năng giải quyết những công việc liên quan.
Và hơn thế là chỗ dựa tin cậy của rất nhiều trẻ em khiếm thính tại Đà Nẵng.
Đó là câu chuyện của cô giáo trẻ Nguyễn Thị Hồng Thu, 38 tuổi, công tác tại trường chuyên biệt Tương lai thành phố Đà Nẵng.
Và cũng sẽ là nhân vật trong chuyên mục Muôn màu cuộc sống ngày hôm nay.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Hôm nay cô sẽ giới thiệu với các em bài tiếng Việt, đó là bài Tuổi Ngựa. Và.
Cô đánh ký hiệu chữ cái ngón tay của tên bài học.
Truyền đạt kiến thức cho học sinh ở các trường học bình thường đã là công việc cần sự kiên nhẫn.
Nhưng với những học trò khuyết tật như khuyết tật khiếm thính, đòi hỏi gấp nhiều lần ở giáo viên sự kiên nhẫn ấy.
Với rất nhiều người, đó thậm chí là một công việc khó khăn.
Mà không phải ai cũng có thể gắn bó.
Thế nhưng với cô giáo Nguyễn Thị Hồng Thu, 14 năm dạy học cho trẻ em khiếm thính tại trường chuyên biệt Tương Lai không phải là một khoảng thời gian dài.
Cô thấy gắn bó với học trò và cũng học hỏi từ chính các em.
Vì hồi trước là mình cũng là bí thư cho đoàn của lớp, cũng là sinh viên rất là tích cực.
Là cũng là sinh viên tiên tiến tiêu biểu của khoa đó.
Mình nghĩ là mấy bạn cứ nghĩ mình là chắc về là một cái trường tiểu học, nó cũng là trung tâm của Hải Châu.
Nhưng mà thật sự là khi mà cái nghề nó gắn với cái nghiệp, nó có cái duyên với các em á.
Thì thật sự là mình về đây là mười mấy năm rồi mình cảm thấy là nó không có dài mà mình thấy nó rất là nhanh.
Cô Thu rất là nhiệt tình trong công việc, năng nổ trong công việc.
Cô luôn đi đầu những cái hoạt động của nhà trường cũng như là của tổ chuyên môn của chúng tôi.
Đối với học sinh thì cô hết lòng yêu thương các em.
Và các em cũng rất là yêu mến cô.
Trong học lớp 1, lớp 2, lớp 3, lớp 4 nhưng mà Nguyên nói là rất thích học và cô Thu nhất.
Rất nhiều học sinh của cô giáo Thu đã ra trường, trưởng thành, đi làm.
Nhưng cô trò vẫn thường xuyên giữ mối liên lạc để giúp đỡ và cố gắng theo sát bước chân của các em.
Kiều Trinh là một trong số đó.
Cả gia đình em chỉ có em theo đạo Tin Lành.
Cô Thu ủng hộ và tôn trọng tín ngưỡng của em.
Nhưng cô vẫn luôn nhắc nhở để mọi việc làm tuân thủ theo pháp luật.
Chính bởi sự tin tưởng của các em nên cô giáo Thu đã thành công trong rất nhiều lần phối hợp với lực lượng công an.
Xử lý những vụ việc.
các nhóm truyền đạo lợi dụng các em
Truyền đạo, lợi dụng trẻ khiếm thính để truyền bá tư tưởng xấu.
Thực tế ban đầu thì khi tiến hành kiểm tra làm việc thì các em bị khiếm thính hoặc là các em bị hạn chế.
Về mặt nhận thức là bất cần, tỏ vẻ bất cần và không hợp tác, cũng như rất là khó chịu đối với lực lượng cơ quan chức năng.
Qua đó thì cũng nhờ có sự hỗ trợ của cô Thu là giáo viên của trường chuyên biệt Tương Lai.
Đã kịp thời là làm hỗ trợ trong công tác phiên dịch cũng giống như là trao đổi giữa lực lượng chức năng và các em.
Và đặc biệt là cô Thu cũng là giáo viên của các em nên cũng đã kịp thời nắm bắt được cái tâm tư nguyện vọng.
Qua đó đã hỗ trợ rất lớn cho lực lượng chức năng khi tiến hành xử lý vụ việc.
Ngoài cái về việc phối hợp để mà cho mấy anh đồng chí công an là hoàn thành được cái nhiệm vụ.
Và có một cái gọi là một cái kênh giao tiếp với các em là để mà tiếp cận, trao đổi cùng với các em để hiểu hơn.
Thì mình cũng cần phải chủ động.
Rồi trong cái công tác là mình có những cái đề xuất.
Để mà giúp đỡ các em nữa.
Với những đóng góp của mình trong sự nghiệp giáo dục cũng như sự hỗ trợ tích cực với các lực lượng.
Đặc biệt là lực lượng công an trong việc đảm bảo an ninh trật tự.
Cô giáo Nguyễn Thị Hồng Thu đã vinh dự là một trong những giáo viên trẻ nhất.
Được nhận giải thưởng Võ Trường Toản dành cho những giáo viên xuất sắc trên địa bàn thành phố Đà Nẵng tháng 11 vừa qua.
Sự ghi nhận là một niềm vinh dự lớn.
Nhưng với cô Thu, niềm vui và hạnh phúc hơn cả là sự yêu mến và tin tưởng của những học trò mà cô gắn bó.
Hình ảnh cô giáo trẻ Nguyễn Thị Hồng Thu tận tụy với công việc cũng đã khép lại bản tin an ninh ngày mới của chúng tôi ngày hôm nay.
Kính chúc quý vị sẽ có một ngày nghỉ lễ vui vẻ và đầm ấm bên gia đình.
còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại
Tạm biệt và hẹn gặp lại.